Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ ngày 25 tháng 2 đã nâng khuyến cáo đi lại từ Ukraine lên mức cao nhất do tình hình chiến sự tại nước này.
Đồng thời cảnh báo công dân Mỹ cần hết sức thận trọng và cảnh giác trước các khả năng giao tranh, tội phạm và bạo loạn dân sự.
Bộ Ngoại giao Mỹ khuyến cáo công dân Mỹ ở Ukraine rời khỏi đây ngay lập tức bằng các phương tiện thương mại hoặc cá nhân nếu an toàn.
Công dân Mỹ ở lại Ukraine được khuyến cáo theo dõi các thông báo của chính phủ và thông tin của truyền thông về tình hình an ninh trên thực địa.
Đồng thời tìm nơi trú ẩn tại chỗ.
Bộ Ngoại giao Mỹ cũng cho biết chính phủ Mỹ sẽ không thể sơ tán công dân Mỹ khỏi.
tuy nhiên công dân mỹ có thể yêu cầu trợ giúp lãnh sự tại các đại sứ quán và lãnh sự mỹ ở các nước láng giềng của ukraine
Cầu trợ giúp lãnh sự tại các đại sứ quán và lãnh sự Mỹ ở các nước láng giềng của Ukraine.